Từ sau Tết Nguyên đán Canh Tý đến nay, thời tiết thuận lợi, ngư dân ở nhiều địa phương trong tỉnh Quảng Trị đánh bắt được nhiều thủy hải sản.
Hàng trăm tấn cá cơm được ngư dân đánh bắt chứa đầy các khoang tàu.
Đây là tín hiệu vui báo hiệu một mùa đánh bắt thủy hải sản thắng lợi ở tỉnh Quảng Trị trong năm 2020.
Từ ngày 9 âm lịch đến nay, anh Lê Văn Viện ở thôn Xuân Tiến, xã Do Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã có 5 chuyến ra biển đánh bắt cá.
Thu về gần 15 tấn cá cơm với tổng giá trị gần 300 triệu đồng. Thu nhập thì có chiếc thì vài 300 triệu, có chiếc thì trăm, bảy tám chục nữa, tùy theo. Ra năm thì cũng phấn khởi.
Ngư trường của ngư dân tỉnh Quảng Trị trong những ngày đầu năm cách bờ từ 20 đến 25 hải lý.
Bình quân đánh bắt mỗi đêm, ngư dân các huyện Gio Linh, Vĩnh Linh, Triệu Phong và Hải Lăng thu về được hàng tấn cá cơm.
Chỉ riêng ngư dân huyện Gio Linh, tính từ ngày bảy.
Âm lịch đến nay đã đánh bắt hơn 1.000 tấn thủy hải sản, trong đó phần nhiều là trúng đậm cá cơm. Đợt cá dùi lần này là phải nói rằng là một trong những đợt cá rất là dày và có cái diện rộng, thuận lợi, thời tiết thuận lợi cho nên bà con bám biển đem lại.
Hiện cá cơm được ngư dân đánh bắt xuất khẩu chủ yếu qua thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, giai đoạn này phía Trung Quốc đang có dịch ncov nên vấn đề thu mua cá đang bị ngừng lại.
Huyện Gio Linh đang triển khai một số giải pháp để bảo đảm đầu ra.
Cho ngư dân.
Tập trung chỉ đạo thứ nhất đó là trong khâu chế biến, rà soát lại khâu chế biến cho đạt hiệu quả, tìm kiếm cái thị trường trong nước mà bấy lâu nay đang còn để ngỏ. Thứ hai nữa là một số cái thị trường khác, các cái nước lân cận như Lào, như Campuchia giải quyết tốt cái đầu ra cho bà con, đồng thời cũng là tuyên truyền vận động bà con an tâm sản xuất. Mặc dù khâu tiêu thụ trong thời điểm hiện nay có phần chậm, nhưng giá bán cá cơm vẫn đang ổn định.
Ngư dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang nỗ lực vươn khơi đánh bắt thủy hải sản.
Những kết quả bước đầu là tín hiệu vui, báo hiệu một mùa đánh bắt thủy hải sản thắng lợi ở tỉnh Quảng Trị trong năm 2020.